Giá thịt lợn có xu hướng tăng trong những ngày cận Tết.
Tại các tỉnh miền Bắc, giá thịt lợn tăng nhẹ từ 1 đến 3 đồng một kg.
Cụ thể tại Tuyên Quang, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, giá thịt lợn hơi ghi nhận từ 80 đến 84.000 đồng một kg.
Tại miền Trung và Tây Nguyên, giá thịt lợn tăng lên 1.000 đồng một kg, phổ biến ở mức 81 86 đồng một kg.
Trong khi đó thì giá thịt lợn hơi miền Nam lại giảm nhẹ, chỉ trong khoảng từ 75 đến 80 nghìn đồng một kg.